sau đó năm thanh niên bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ trong một con ngõ trên địa bàn xã duyên thái
Người này đã dùng dao tự gây thương tích bản thân. Sau đó, nam thanh niên bị lực lượng chức năng khống chế, bắt giữ trong một con ngõ trên địa bàn xã Duyên Thái. Người này đã được đưa đến bệnh viện đa khoa nông nghiệp để cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Tối mùng 3 tháng 5, Công an tỉnh Hòa Bình vừa truy bắt người đàn ông tấn công trọng thương một cán bộ công an khi đang làm nhiệm vụ.
Sau khi gây án, đối tượng này đã nhanh chóng lẩn trốn vào rừng keo phía sau nhà nhưng vẫn không thoát khỏi vòng vây của lực lượng chức năng.
Cụ thể khoảng 8 giờ 20 phút ngày 3 tháng 5, Công an xã Vũ Bình, huyện Lạc Sơn, Hòa Bình nhận được tin báo của bà BTG, sinh năm 1968.
Trú tại xóm Thóng, xã Vũ Bình, nghi Bùi Văn Khượp, sinh năm 1965, trú cùng xã, phun thuốc diệt cỏ vào ruộng nhà mình.
Công an xã Vũ Bình sau đó phân công thiếu tá Quách Phúc Kín, phó trưởng công an xã và Bùi Văn Chức, công an viên bán chuyên trách.
Trực tiếp xuống địa bàn nắm bắt tình hình và mời Bùi Văn Khượp lên trụ sở công an xã làm việc.
Bùi Văn Khượp lấy lý do đi về nhà để khóa cửa. Ông Kín và ông Chức đi theo sau, vừa về đến nhà thì Bùi Văn Khượp mở cửa và lấy dao tự chế tấn công thiếu tá Kín.
Hậu quả, Thiếu tá Kín bị trọng thương phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Gây án xong, Khượm nhanh chóng lẩn trốn vào rừng keo phía sau nhà.
Thiếu tá Kín hiện sức khỏe đã ổn định. Công an huyện Lạc Sơn triển khai lực lượng vây bắt Bùi Văn Cượp cùng các tăng vật liên quan, xác minh làm rõ vụ việc.
Cùng ngày, Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình cùng đoàn công tác đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh thăm, trao quà động viên Thiếu tá Quách Phúc Kín và gia đình.
Trở lại vụ trộm xe máy cùng 81 đơn hàng của nam shipper nghèo tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 3 tháng 5, Công an thành phố Thủ Đức vừa ra quyết định khởi tố vụ án, bắt giam Hoàng Văn Quang, 34 tuổi.
Nguyễn Đức Huy, 35 tuổi và Nguyễn Đức Hoàng, 31 tuổi, em ruột của Huy, cùng ngụ tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này khai nhận do cần tiền tiêu xài nên Huy và Hoàng rủ nhau đi trộm tài sản.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 21 tháng 4, Huy chạy xe máy gắn biển số giả, chở em ruột đi tìm con mồi.
Chúng thấy anh Huỳnh Văn Sơn, 34 tuổi, quê Vĩnh Long, hành nghề shipper, chạy xe máy đến quán ăn trên đường Hàng Tre, phường Long Thạnh Mỹ ăn cơm và để xe máy bên ngoài.
Lúc này, Huy và Hoàng thấy xe của nam shipper chưa rút chìa khóa nên tiếp cận, nhanh chóng trộm xe máy rồi tẩu thoát về tỉnh Bình Dương.
Thời điểm này, trên xe nạn nhân có thùng hàng chứa 81 đơn hàng chuẩn bị đi giao cho khách.
Sau đó, cả hai hẹn một người ở khu vực quốc lộ 1A, thành phố Dĩ An, bán xe máy được 6 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Riêng 81 đơn hàng được hai nghi phạm khai vứt bỏ một số tại khu vực Đại học Quốc gia Tp hcm, một số bỏ trên xe đã bán.
Số còn lại được Hoàng mang về căn hộ A3 1003, trung cư Topat Home 2, phường Tân Phú, tp Thủ Đức.
Huy còn khai nhận cùng Quang trộm xe máy hiệu Honda Wave của anh DDM, 29 tuổi, ngụ tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào 12 h 20 phút ngày 14 tháng 4 trước trung cư Tobat Home 2.
Sau đó, cả hai bán xe được 2 triệu đồng.
Mỗi người chia nhau 1 triệu đồng tiêu xài.
Riêng Quang còn thực hiện thêm vụ trộm xe máy của anh LVB, 30 tuổi, ngụ tại tỉnh Thanh Hóa, ở trung cư Topas Home 2 ngày 24 tháng.
Theo cảnh sát, Quang Huy Hoàng có tiền án trộm cắp tài sản và nghiện ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh mở rộng điều tra làm rõ.
Liên quan vụ gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì, chiều 3 tháng 5, Bệnh viện Nhi Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Long Khánh.
Đoàn công tác của Bộ Y tế cùng đại diện Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, Ủy ban Nhân dân thành phố Long Khánh đã đến tiệm bán bánh mì B ở đường Trần Quang Diệu, phường Xuân Bình để khảo sát lấy mẫu xét nghiệm.
Tại đây, chủ tiệm bánh mì cho biết gia đình đã kinh doanh gần 20 năm nay và chưa từng xảy ra điều gì bất thường.
Chủ tiệm trao đổi về quy trình làm một số nguyên liệu và bảo quản nguyên liệu để bán bánh mì như thịt làm ba tê tự làm, ngò, dưa leo, đồ chua, nước sốt.
Theo bà B, thì tiệm bán bánh mì của gia đình bà đã bán gần 20 năm nay và được nhiều người ở thành phố Long Khánh biết đến.
Những thực phẩm gia đình lấy về để bán bánh mì hay thực phẩm tươi sống để chế biến, tự làm đều lấy từ mối quen nhiều năm và chưa xảy ra điều gì bất thường, không có chuyện gây ngộ độc bao giờ.
Bà B nói thêm, vì khách mua đông nên có người làm bánh bán và người thu tiền khác nhau, chứ không vừa bán vừa thu tiền.
Người bán có đeo bao tay khi làm bánh mì.
2 ngày qua xảy ra sự việc gia đình.
Rất lo lắng vì bán nhiều năm nhưng chưa từng xảy ra sự việc như này.
Cũng theo vợ chồng chủ tiệm bánh mì, sau khi xảy ra sự việc nhiều người bị ngộ độc, cơ quan chức năng cũng đã làm việc với những người bán, tiến hành lấy mẫu để xét nghiệm và niêm phong hai tủ đông.
Tính đến chiều ngày 3 tháng 5, số bệnh nhân liên quan đến vụ ngộ độc đã lên đến 487 ca.
Ngoài những bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Có một bệnh nhân điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc của Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Được biết, tại thời điểm cơ quan chức năng kiểm tra, tiệm bánh của bà B không có giấy phép kinh doanh.
Tuy nhiên, bà B đã sử dụng giấy phép kinh doanh cấp năm 2021 do Phòng Tài chính Kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh cấp cho con ruột của bà B.
Hiện con bà B đã đi nước ngoài từ đầu năm 2023.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tiệm bánh mì B là diện bán hàng nhỏ lẻ.
Không thuộc đối tượng cấp giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Khi sự việc xảy ra, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có văn bản chỉ đạo các sở ban ngành vào cuộc điều tra, khắc phục hậu quả vụ ngộ độc nói trên.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an thành phố Long Khánh vào cuộc điều tra, xác minh vụ việc ngộ độc này.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Ngày 3 tháng 5, Bộ Công an cho biết, cơ quan an ninh điều tra vừa ra quyết định tìm người trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Hà Nội và một số tỉnh thành phố.
Các đối tượng bị truy tìm gồm Nguyễn Tuấn Doanh, 27 tuổi, Tưởng Hữu Hạnh, 41 tuổi, Đàm Lê Duy, 26 tuổi, cùng trú tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp và Trần Thị Ngọc My, 27 tuổi, ở huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Bộ Công an cho biết, bốn người này là những người bị.
Nghi thực hiện tội phạm, hiện không rõ đang ở đâu, cần tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra vụ án hình sự.
Khi tìm thấy đối tượng nêu trên, nhà chức trách đề nghị người dân thông báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tại số 7, phố Nguyễn Đình Chiểu, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội. Ngày.
Tháng 5, Công an thành phố Bến Tre đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Lê Minh Tê, 42 tuổi, ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre về nhiều hành vi.
Theo thông tin chiều ngày.
Hai tháng 5, Tê cầm súng ngắn, loại bắn đạn cao su ra giữa đường ở phường 6 thành phố Bến Tre, rồi nổ nhiều phát súng khiến người dân sợ hãi.
Nhận tin báo, công an nhanh chóng có mặt khống chế đối tượng.
Qua làm việc nhanh, Tê khai vừa lén sử dụng ma túy tại một quán karaoke ở thành phố Bến Tre.
Sau khi sử dụng ma túy, đối tượng cầm súng ra đường bắn 7 phát lên trời với ý đồ hù dọa người dân.
Tê khai mua khẩu súng trên mạng xã hội.
Lãnh đạo đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trước đó, một đoạn clip được đăng tải lên mạng xã hội ghi lại cảnh một chiếc xe ô tô màu đỏ hiệu Hyundai i10.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xác định được chiếc ô tô trên mang biển kiểm soát 37A 734XX do tài xế NTC sinh năm 1979, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An điều khiển.
Công an sau đó mời tài xế C đưa chiếc xe vi phạm lên trụ sở để làm rõ sự việc.
Do nhầm lẫn nên anh C điều khiển xe đi ngược chiều trong hầm Thần Vũ.
Phát hiện đi ngược chiều, anh C tìm cách rẽ sang làn đường và đi ra khỏi nút giao cao tốc.
Sáng ngày 3 tháng 5, người dân đi ra khu vực bãi biển gần đảo Lan Châu thuộc phường Thu Thủy, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Bất ngờ phát hiện một lượng lớn sò huyết bị sóng đánh giạt vào bờ. Sò huyết giạt vào kéo dài khoảng 1 km bờ biển.
Có những vị trí, sò huyết giạt vào dày kín cả bãi cát. Nhiều người dân nơi đây đã ra bãi biển để nhặt sò huyết.
Được biết, sò huyết là loài nhuyễn thể có giá trị dinh dưỡng cao, được nhiều người ưa chuộng.
Sò huyết chế biến được nhiều món ăn rất ngon như sò xào giá, nấu cháo hoặc súp hấp.
Theo người dân địa phương, loại sò huyết này sống sâu dưới đáy biển. Do ảnh hưởng của thời tiết, biển động, sò bị sóng đánh giạt vào bờ.
Thường thì tháng 8, mùa mưa bão, biển động mạnh thì mới có hiện tượng sò ngao bị sóng đánh giạt vào bờ.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm.
Tối mùng 3 tháng 5, tại tượng đài quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh, đường Đinh Tiên Hoàng, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức khai trương chương trình trình chiếu bức tranh Điện Biên Phủ bằng công nghệ 3D Mapping.
Dự lễ khai trương có đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bức tranh Panorama Chiến dịch Điện Biên Phủ là tác phẩm nghệ thuật đồ sộ với diện tích hơn 3.000 m2.
Được 200 họa sĩ tài năng dày công, tâm huyết khắc họa rõ nét, 56 ngày đêm khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt của quân và dân ta.
Để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ chấn động địa cầu.
Với mong muốn mọi người dân Việt Nam ở trong nước và ngoài nước cùng hướng về Điện Biên Phủ để tưởng nhớ.
Tri ân và hồi tưởng lại những ngày tháng hào hùng của lịch sử dân tộc.
Giúp thế hệ trẻ hôm nay hiểu thêm về dấu mốc lịch sử huy hoàng của dân tộc.
Bộ Thông tin và Truyền thông triển khai trình chiếu bức tranh Chiến dịch Điện Biên Phủ tại không gian ngoài trời bên ngoài Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội bằng công nghệ 3D Mapping.
3D mapping là kỹ thuật dùng ánh sáng để tạo hiệu ứng 3D cho bề mặt mà nó tiếp xúc, nhằm tạo ra các khối hình ảnh trong không gian ba chiều.
Bức tranh được trình chiếu thành bốn trường đoạn.
Ngày sau lễ khai trương, đông đảo người dân thủ đô đã đến tham quan, trải nghiệm bức tranh độc đáo.
Việc trình chiếu bức tranh 3D chiến dịch Điện Biên Phủ tại Hà Nội là hoạt động có ý nghĩa đặc biệt trong công tác trưng bày, quảng bá và tuyên truyền lịch sử.
Góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, khơi gợi lòng biết ơn, tình yêu hòa bình tự do cho thế hệ trẻ, đồng thời khẳng định vị thế và tầm quan trọng của chiến thắng Điện Biên Phủ trong lịch sử dân tộc.
Hoạt động trình chiếu diễn ra từ nay đến hết ngày 5 tháng 5.
Thưa quý vị, với chương trình nghệ thuật chủ đề Chuyến tàu huyền thoại, buổi khai mạc lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai năm 2024 sẽ diễn ra vào lúc 20 giờ ngày 31 tháng 5 tại khu Nhà Rồng, Khánh Hội, Cảng Sài Gòn, quận.
Chiều ngày 3 tháng 5, Ban tổ chức lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai năm 2024 thông tin.
Điểm nhấn của lễ khai mạc là chương trình nghệ thuật về câu chuyện lịch sử hào hùng, được kể bằng hình thức nhạc vũ kịch đương đại kết hợp với các công nghệ trình diễn và giải trí hiện đại.
đặc sắc được diễn ra ngay trên dòng sông Sài Gòn. Đó là hành trình của cả dân tộc đã đi vào lịch sử và trở thành huyền thoại.
Bên cạnh đó, các hoạt động thể thao dưới nước cũng được diễn ra xuyên suốt lễ hội.
Không những vậy, không gian trên bến dưới thuyền tái hiện chợ nổi miền Tây sẽ được tổ chức từ ngày 1 đến ngày 9 tháng 6 tại kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè, cầu Điện Biên Phủ đến cầu Thị Nghè.
Song song đó là tuần lễ trái cây trên bến dưới thuyền từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 6 tại khu vực bờ kè.
Tuyến đường Bến Bình Đông, quận.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ diễn ra các hoạt động khảo sát và tọa đàm, đánh giá các chương trình du lịch đường thủy liên kết từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành.
Các hoạt động hưởng ứng như hội thi ẩm thực sông nước, lễ hội trái cây Nam Bộ.
Được biết, lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai năm 2024 với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.